Trong không khí vui tươi mừng mùa xuân mới, các xã đảo thuộc huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa cũng như được khoác lên mình tấm áo mới.
Cuộc sống dù còn rất nhiều khó khăn vất vả, song Tết trên đảo vẫn đầy đủ bánh chưng, thịt mỡ, dưa hành và đặc biệt là không thiếu rau xanh.
Chúng ta hãy cùng phóng viên truyền hình nhân dân đến với cuộc sống của các cán bộ chiến sĩ nơi đảo chìm ở Trường Sa trong những ngày đầu của năm mới Đinh Dậu 2013.
Nhìn từ xa những đảo chìm đá lớn, đá thị, Cô Lin, Len Đao, Tiên Lữ, Tốc Tan như ngọn hải đăng giữa sóng biển Trường Sa.
Đảo chìm có diện tích nhỏ và thường xuyên hứng chịu nhiều điều kiện sóng thủy triều nên chỉ có bộ đội hải quân canh giữ.
Nếu như cuộc sống ở đảo vất vả 10 thì cuộc sống ở đảo chìm gấp nhiều lần khi nơi đây quanh năm bị bao bọc bởi sóng biển, thiên tai và bão gió thường xuyên.
Tuy nhiên, các cán bộ chiến sĩ vẫn quyết tâm học tập, làm việc.
Bảo vệ và khẳng định chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Ở đây nguồn nước ngọt được dùng trong sinh hoạt được khai thác chủ yếu từ nước mưa nên rất thiếu thốn, đất chật nên việc trồng rau xanh được tận dụng ở khắp nơi. Những lúc thiếu nước ngọt thì mình lại tận dụng những cái nước sinh hoạt như là nước.
Xen lẫn tiếng hát của chiến sĩ có tiếng sóng ập bờ, lá cờ Tổ quốc tung bay như báo hiệu mùa xuân đang về.